Sau khi sử dụng ma túy, một thanh niên ở huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã lái xe và gây tai nạn khiến cho một người đi bộ tử vong.
Vào ngày 25 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Phạm Hữu Lộc về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào tối ngày 8 tháng 4, Lộc điều khiển xe máy khi đến khu vực thuộc xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Qua.
Thì va chạm từ phía sau vào người ông Danh Kiệt sống lang thang đang đi bộ trên đường.
Hậu quả làm ông Kiệt ngã và tử vong, còn Lộc cũng bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Đến đầu tháng 7 năm 2022 thì Lộc xuất viện sau khi điều trị lành vết thương ở bệnh viện.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận bản thân chưa có giấy phép lái xe và ngày gây tai nạn chết người Lộc đã sử dụng ma túy trước khi tham gia giao thông.